Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã làm việc với Bảo hiểm xã hội Việt Nam về kết quả công tác năm 2017, phương hướng nhiệm vụ năm 2018.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá trong năm 2017, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã hoàn thành và vượt mức tất cả các chỉ tiêu mà chính phủ đã giao.
Nhưng vẫn còn rất nhiều khó khăn để thực hiện thành công nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị và các nhiệm vụ mà chính phủ giao trong thời gian tới.
Theo số liệu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, cả nước hiện có trên 13 triệu người tham gia bảo hiểm xã hội, gần 80 triệu người tham gia bảo hiểm y tế.
Tổng số thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đạt hơn 290.000 tỷ đồng.
Ngành đã chi trả bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp với tổng số tiền trên 270.000 tỷ đồng.
Công tác thanh tra chuyên ngành được tăng cường, đưa tỷ lệ nợ bảo hiểm xã hội xuống dưới 3%.
Mức thấp nhất từ trước tới nay.
Phát biểu tại hội nghị, biểu dương những thành tích mà Bảo hiểm xã hội đạt được trong năm 2000.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng đã chỉ ra nhiều tồn tại hạn chế.
Nhất là khi tình trạng nợ đọng đóng bảo hiểm xã hội vẫn còn ở mức cao.
Hành vi trục lợi, lạm dụng quỹ bảo hiểm y tế còn phổ biến.
công tác thanh tra chuyên ngành được tăng cường đưa tỷ lệ nợ bảo hiểm xã hội xuống dưới ba
Của đất nước, của dân. Phải đặt vấn đề mà mạnh như thế không chị? Thì năm 2017 chúng ta ngăn chặn được một bước.
Tốt. Nhưng thử thách còn rất là lớn và các đồng chí. Và tôi nghĩ rằng cái mức độ xử phạt của chúng ta cũng chưa nghiêm. Rồi cái mức độ mà công khai hóa những cái vi phạm này để mà có cái sự lên án và
Từ đó, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cần phối hợp tốt hơn nữa với các bộ ngành trung ương và các địa phương.
Trong thực thi chính sách về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Đồng thời cần đẩy mạnh truyền thông về hoạt động, tăng cường minh bạch việc quản lý.
Thu chi quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế để thu hút nhiều hơn người dân tham gia bảo hiểm xã hội.
Tăng cường giám định việc chi trả bảo hiểm y tế để ngăn chặn trục lợi.
Tạo hài lòng cao nhất với người dân và các chủ thể tham gia.